Trường mầm non Triềng Khừa nằm cách thị xã Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La 30 km.
Ngoài 10 km đường nhựa, còn lại là đường đất và đá.
Yêu nghề, yêu trẻ, các thầy cô giáo nơi đây đã trèo đèo lội suối, bám bản, nuôi dạy con em đồng bào miền núi.
Và cô Tường Thị Cúc cũng là một trong số rất nhiều các thầy cô giáo đang sinh sống và làm việc tại đây.
Hoàn cảnh gia đình cô rất khó khăn, lại bị bệnh tật.
Thế nhưng suốt 20 năm qua, cô vẫn luôn hết lòng yêu thương và chăm sóc cho các em nhỏ ở nơi đây.
Năm 2000, gặp biến chứng sau khi sinh, cô giáo Tường Thị Cúc không may bị dị tật cả tay và chân.
Không đầu hàng trước những khó khăn của số phận, bằng nghị lực vượt khó của một nhà giáo yêu nghề.
Cô Tường Thị Cúc, giáo viên trường mầm non xã Triềng Khừa.
Ngày ngày vẫn cống hiến sự nhiệt huyết của mình để ươm mầm cho thế hệ tương lai của đất nước.